Sau ngày bầu cử giữa nhiệm kỳ ngày 8 tháng 11, nước Mỹ đã trải qua một đêm dài khi kết quả cuộc đua vào Thượng viện và Hạ viện nước này vẫn chưa ngã ngũ.
Và cho đến thời điểm này, dù vẫn phải chờ đợi kết quả từ các bang chiến địa là Arizona, Georgia và Nevada để xác định đảng nào sẽ nắm đa số tại Thượng viện Mỹ trong 2 năm tới.
Hàng loạt bang trên khắp đất nước đã công bố những kết quả đầu tiên của cuộc bầu cử với nhiều điểm nhấn đáng chú ý.